Mà ra hoài ra hai ba lần. Rồi cái bánh gì mà chua quá trời, mà bánh bía mà chua. Bánh bía mà chua. Cái nói chờ cái chua gì, tôi mới đi chợ mua đi trà lúa mua gì đó. Là chị ăn thử rồi.
Chị ăn thử coi cái tôi nói mấy ông mới bẻ bẻ giờ tôi ăn.
Giờ tôi ăn cái nó trời bánh còn ngon chết mà chua, cái mấy ông cười phát cười xa.
Cái nói mai mốt tôi ra tôi nữa, ra tôi ăn nữa.
Cho nên lúc mà lại nhà của Đường này nè, Ngọt Ngay nè, tôi nói nha, mà anh cháu anh còn nhớ tôi không?
Nhớ hồi đó anh ra mà anh ra tôi đãi bánh pía cho anh ăn mà anh nói chua đó, ông gật cái đầu. Lâu quá rồi.
Buổi về thăm vùng căn cứ kháng chiến năm 2014, Đại tướng Lê Đức Anh đã bước sang tuổi 90.
Theo lời kể của bà con, đại tướng rất xúc động khi đến thăm nơi từng đùm bọc, chở che mình trong chiến tranh.
Gặp anh em đến tiếp xúc là ông chỉ bắt tay rồi.
Ông có nói vì cái nơi khu vực này là ông có về ở đây được bà con anh em hỗ trợ cho đưa cách mạng thành công.
Chú Sáu cư xử có một cái nét là chính trị dữ lắm, cho nên là ông đối với anh em thì rất là chan hòa.
Chứ không có thể hiện mình là chỉ huy hay là gì cả. Nếu như anh em ở ngoài cô bác thấy không biết đâu.

Luôn in đậm trong tâm trí bà con vùng căn cứ huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang đối với Đại tướng Lê Đức Anh.
Và mỗi cán bộ, người dân luôn khắc ghi lời căn dặn của Đại tướng Lê Đức Anh khi về thăm lại nơi này.
Phải luôn ghi nhớ mất mát, hy sinh của đồng bào ta trong chiến tranh, tiếp tục đoàn kết, chung tay xây dựng quê hương ngày càng phát triển. Sự ra đi của Đại tướng Lê Đức Anh là một mất mát lớn lao đối với toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta. Những người
Tướng Lê Đức Anh từ trần. Ông là đồng đội và là cấp dưới của Đại tướng Lê Đức Anh từ thời kháng chiến chống Pháp.
Đối với ông, Đại tướng Lê Đức Anh thực sự là một tướng trận mạc tài ba.
Tôi được trực tiếp đồng chí gọi lên giao nhiệm vụ làm cái nhiệm vụ tình nguyện, nhưng mà với cái nhiệm vụ đặc biệt.
Với nhiệm vụ đặc biệt, đồng chí phân công cho tôi vận động cho một số anh em làm cái công tác tình báo cũ đó.
Mà vừa được mới nghỉ hưu mà có kinh nghiệm tập hợp lại làm cái nghĩa vụ.
Quốc tế vẻ vang này để giúp bạn ba nhiệm vụ chiến lược là bây giờ sang giúp bạn để làm sao bạn đủ lực lượng.
Để mà truy quét tàn quân Pol Pot không trở lại để mà xây dựng tái chiếm lại Campuchia.
Đó là nhiệm vụ thứ nhất.
Nhiệm vụ thứ hai là nhiệm vụ chiến lược thứ hai đó là giúp bạn để bạn trưởng thành lên.
Bạn đủ sức đảm đương cái sự nghiệp cách mạng của bạn, để bảo vệ thành quả cách mạng của bạn.
Năm 1978, Đại tá Đinh Văn Huệ được đề.
Tướng Lê Đức Anh lúc bấy giờ là Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Kiêm Chính ủy, Tư lệnh Quân khu 7.
Đã tin tưởng và điều động ông đi làm nhiệm vụ đặc biệt tại chiến trường Campuchia.
Khi mà trình bày với mình thì gần gũi, không phải là người cấp trên ra lệnh cho mình.
Mà động viên mình, giải thích mình đi làm.
Mà ngay sau đó, mấy năm sau đồng chí gặp tôi, đồng chí hỏi quá trình làm đồng chí có khó khăn gì.
Có thuận lợi gì tôi báo cáo sơ bộ để mà thực hiện được kết quả làm sao.
Đồng chí lại tiếp tục động viên mình, cho nên những cái đó mình cảm thấy người chỉ huy gần gũi mình.
Tình cảm và những lời dặn của Đại tướng Lê Đức Anh đã được Đại tá Đinh Văn Huệ thực hiện rất tốt.
Nhằm giúp bạn xây dựng đội ngũ cán bộ kế cận, làm nòng cốt để bảo vệ chính quyền cách mạng.
Chiều ngày 2 tháng 5, Bộ Y tế đã tổ chức họp báo giới thiệu về triển lãm quốc tế.
Chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26, Việt Nam Medifarm 2019.
Diễn ra từ ngày tám đến ngày 11 tháng 5 tại Hà Nội.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức đã giới thiệu những hoạt động quan trọng trong khuôn khổ triển lãm quốc.
Tế chuyên ngành y dược Việt Nam lần thứ 26. Qua đó nhằm quảng bá những sản phẩm tiên tiến trong.
Lĩnh vực dược phẩm và trang thiết bị y tế. Bên cạnh những hoạt động tuyên truyền phổ biến kiến.
Thức chăm sóc sức khỏe cộng đồng, phòng chống dịch bệnh, trải nghiệm các thiết bị y tế, thiết bị.
Giám sát sức khỏe hàng ngày, dịch vụ chăm sóc sức khỏe, chăm sóc sắc đẹp. Triển lãm năm nay còn.
Có các hội thảo, tọa đàm, cung cấp những thông tin hữu ích, nâng cao nhận thức phòng chống và điều.
Trị bệnh. Triển lãm sẽ là cơ hội hợp tác, xúc tiến thương mại, trao đổi kinh nghiệm giữa các doanh.
Nghiệp trong lĩnh vực y dược của Việt Nam với các hãng dược phẩm, thiết bị y tế trên thế giới.
Thưa quý vị, ước tính nhu cầu đồ gỗ của thế giới là 430 tỷ đô la Mỹ. Riêng giá trị thương mại của
Đồ gỗ nội thất và ngoại thất là 150 tỷ đô la Mỹ. Trong khi đó thì xuất khẩu gỗ và lâm sản của Việt Nam.
Năm 2018 mới chỉ đạt 9,3 tỷ đô la Mỹ, tức là chỉ chiếm 6% thị phần đồ gỗ nội thất và ngoại thất.
Toàn cầu. Như vậy, ngoài dư địa thị trường còn lớn thì 4 tháng đầu năm nay, giá trị các đơn.
Hàng xuất khẩu lâm sản cũng đã tăng trung bình từ 15% đến 20% so với cùng kỳ. Đây là những tín hiệu.
Tốt cho ngành này hoàn thành được mục tiêu xuất khẩu 11 tỷ đô la Mỹ như đặt hàng của Thủ tướng.
Chính phủ từ đầu năm. Theo Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, từ nay tới cuối năm, giá trị xuất.
Khẩu vào các thị trường truyền thống ước tăng khoảng 20% so với cùng kỳ. Theo đó, mục tiêu xuất.
Khẩu 11 tỷ đô la Mỹ cho cả năm có thể đạt được như kỳ vọng. Đến hết quý 4 năm 2018 thì chúng tôi đã ký hợp đồng được khoảng 60%. Quý 1 này thì được 20% nữa là 80%. Đến giờ phút này khẳng định là 80% của 11 tỷ. Thế như vậy chúng tôi hy vọng là chắc là đạt được. Còn 20% nữa chúng tôi sẽ ký.
Còn Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng khẳng định xuất khẩu gỗ và lâm sản năm nay.
nhiều khả năng sẽ về đích đối với các thị trường truyền thống
Hạn bởi dư địa thị trường đồ gỗ thế giới còn lớn, đặc biệt là đối với các sản phẩm.
Đồ gỗ nội thất và ngoài trời. Trong khi đó, xuất khẩu các mặt hàng này của Việt Nam mới chỉ chiếm.
Khoảng 6% trong tổng số 150 tỷ đô la Mỹ nhu cầu của thế giới.
Thì đã có hiệu lực. Như vậy các cái doanh nghiệp của Việt Nam sẽ có cái lợi thế cạnh tranh về thuế. Thế và thực tế có nhiều doanh nghiệp đã có cái đơn hàng đủ cho cái kế hoạch sản xuất và xuất khẩu của mình trong năm 2019. Hiện chế biến xuất khẩu gỗ và lâm sản cũng đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu từ 1,5 đến 2 triệu mét khối gỗ nguyên liệu hợp pháp, trong khi chất lượng gỗ rừng trồng vẫn chưa được cải thiện nhiều.
Bên cạnh đó, việc chậm áp dụng các tiến bộ khoa học công nghệ và thiếu lao động có kỹ năng nghề cần phải sớm được tháo gỡ.
Thưa quý vị, với tinh thần chịu khó học hỏi.
Mạnh dạn đầu tư nhiều thiết bị máy móc hiện đại, không chỉ vươn lên làm giàu chính đáng, một thanh niên vùng biên, huyện biên giới Bù Đốp của tỉnh Bình Phước còn tạo ra nhiều công ăn việc làm với thu nhập ổn định cho hàng chục lao động tại địa phương.
Nhìn cơ sở sản xuất điều khang trang hiện đại rộng gần 2.000 m2 này, có lẽ ít ai nghĩ rằng nó thuộc sở hữu của một ông chủ sinh năm 1990. Xuất thân trong một gia đình làm nông nghiệp và có làm thêm nghề thu mua hạt điều ở tỉnh Bình Phước.
Sau khi lập gia đình.
Anh Nguyễn Văn Thắng cùng vợ về xã Thanh Hòa, huyện biên giới Bù Đốp để lập nghiệp với nghề thu mua nông sản.
Nhận thấy ở đây có nhiều lao động nhàn rỗi.
Anh đã dùng số tiền tích góp được trong 2 năm qua để đầu tư một xưởng điều thủ công với 5 bàn chẻ.
Sau nhiều năm nâng cấp đầu tư dần.
Đến nay, mỗi ngày xưởng của anh sản xuất chế biến từ 4 đến 5 tấn điều nhân để cung cấp cho đối tác.

nhận thấy ở đây có nhiều lao động nhàn rỗi

chuyên quyền cũng giúp đỡ rất là nhiều
Bắt đầu lên trên đây để đi làm ăn thì mình cũng không nghĩ là để được như ngày hôm nay.
Nhưng mà mình chỉ biết cố gắng thôi.
Hiện xưởng của anh Thắng tạo việc làm thường xuyên cho hơn 40 lao động.
Chủ yếu là lao động trẻ với thu nhập mỗi tháng từ 6 đến 10 triệu đồng.
Trong xã, thanh niên có nhu cầu làm thêm lúc nông nhàn.
Anh Thắng đều tạo điều kiện nhận vào làm các buổi tối, ngày mưa, trả tiền công theo giờ để họ có thêm thu nhập.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh huyện Bù Đốp cũng như Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Thường xuyên tổ chức những cái buổi tọa đàm, cung cấp những cái thông tin cần thiết cho các bạn đoàn viên thanh niên.
Về khoa học công nghệ, về cây giống, con giống cũng như là tất cả những cái nội dung có liên quan.
Cho các bạn có cái điều kiện nắm bắt được tốt hơn.
Tôi nghĩ rằng với cái sự hỗ trợ của các ban ngành đoàn thể.
Trong đó có sự hỗ trợ của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh huyện Bù Đốp.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam huyện Bù Đốp.
Thì trong thời gian tới chắc chắn sẽ có nhiều những cái mô hình hay.
Những bạn thanh niên, những tấm gương tiêu biểu thành công hơn trong công tác khởi nghiệp của mình.
Với tinh thần vượt khó vươn lên lập nghiệp.
Anh Nguyễn Văn Thắng được các cấp tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Năm 2015, anh vinh dự được Trung ương Đoàn tặng giải thưởng Lương Đình Của.
Xứng đáng là tấm gương sáng của thanh niên nông thôn về vượt khó làm giàu trên quê hương.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội khu vực biên giới.
Ubnd tp Hcm vừa ban hành đề án khuyến khích hỗ trợ người dân.
Tham gia làm du lịch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, đối tượng của đề án này là người dân trực tiếp tham gia hoạt động du lịch.
Các tổ chức doanh nghiệp đầu tư phát triển sản phẩm du lịch.
Khu vực năm huyện nông thôn mới và các quận trên địa bàn thành phố.
Cũng thuộc đối tượng của đề án này.
Các đối tượng nói trên sẽ được tiếp cận thông tin đầy đủ, chính thống.
Kết nối giao thông.
Tới các điểm đến một cách thuận tiện, dễ dàng, được nâng cao kỹ năng quản lý.
Và phục vụ du lịch, được hỗ trợ quảng bá xúc tiến các sản phẩm du lịch.
Tại các chương trình sự kiện du lịch của thành phố.
Các doanh nghiệp đầu tư hạ tầng phục vụ du lịch ở địa bàn 5 huyện.
Thực hiện chương trình nông thôn mới và vùng ven được tiếp cận hỗ trợ.
Về lãi suất như các đối tượng khác tại quyết định 50.
Trên QĐ UBND ngày 30 tháng 10 2015 của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Tổ chức Ung thư Toàn cầu ước tính.
Năm 2018, Việt Nam có hơn 14.000 người mắc mới ung thư đại trực tràng.
Và hơn 7 trường hợp tử vong.
Ung thư đại trực tràng là một trong năm bệnh ung thư thường gặp tại Việt Nam.
Điều đáng nói, căn bệnh vốn thường gặp ở độ tuổi trên 50.
Thì giờ đây ung thư đại trực tràng đã gặp ở lứa tuổi 30.
Và ngày càng có xu hướng trẻ hóa.
Cậu bé 12 tuổi này vừa hoàn thành ca phẫu thuật nối hậu môn nhân tạo.
Gần 2 năm nay, em phải sống chung với căn bệnh.
Ung thư đại trực tràng giai đoạn 2.
Em nhập viện trong tình trạng tắc ruột.
Điều đáng nói là trước đó gia đình hoàn toàn chủ quan.
Trước những biểu hiện của em.
Mình không để ý lắm, tại vì là như mình mải đi làm.
Hay là con ở nhà với ông bà các thứ thì.
Cơm nước hay là ăn vặt vãnh, đi học, mua đồ điếc.
Thì mình cũng không thể kiểm soát hết được.
Mình cũng rất là sốc.
Còn người đàn ông này vừa mới phát hiện mắc ung thư đại trực tràng.
Cách đây 4 tháng. Mặc.
Dù bị táo bón kéo dài nhưng anh chưa một lần đi khám sức khỏe.
Bình thường tôi không đi khám gì hết cả.
Bởi vì không nghĩ là mình lại bị như thế.
Theo ghi nhận tại bệnh viện K, trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện tiếp nhận khoảng 5 trường hợp mắc ung thư đại trực tràng.
Đặc biệt có những bệnh nhân phẫu thuật ung thư đại trực tràng.
Khi 12, 13 tuổi, cho thấy xu hướng trẻ hóa của bệnh.
Bên cạnh đó, căn bệnh này tiến triển âm thầm.
Khiến người bệnh khó phát hiện.
hơn bảy mươi bệnh nhân không có bệnh nhân
Bệnh nhân ung thư đại trực tràng đến khám ở giai đoạn muộn.
Khiến hậu quả của việc chữa bệnh bị giảm rất nhiều.
Ở giai đoạn đầu thường là rất thầm lặng, ít triệu chứng.
Chủ yếu là những cái rối loạn tiêu hóa thoáng qua.
Mà đa số bệnh nhân chúng ta bỏ qua.
Trong nhóm bệnh nhân mà béo phì, chế độ ăn ít rau, nhiều thịt hay táo bón.
Đặc biệt là ngồi nhiều như là cái giới văn phòng.
Thứ hai là nhóm hay gặp nhóm bệnh nhân mà mang tính chất có tính chất gia đình.
Ví dụ như bệnh đa polyp.
Nhóm bệnh có tính chất di truyền.
Các bác sĩ khuyến cáo những người có tiền sử viêm đại tràng mạn tính.
Trong gia đình có người thân từng mắc ung thư đường tiêu hóa.
Hoặc khi có triệu chứng sụt cân không rõ lý do, táo bón, đầy bụng.
Đi tiêu ra máu, ói ra máu thì nên đi khám ngay để tầm soát, phát hiện và điều trị kịp thời.
Trong hai ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đã xuất hiện thêm hai ổ dịch tả lợn châu Phi.
Tại huyện Diễn Châu và huyện Nghi Lộc.
Hiện các địa phương đang khẩn trương thực hiện các giải pháp phòng chống dịch.
Ngày 30 tháng 4 tại huyện Diễn Châu, hộ gia đình có lợn bị dịch là hộ gia đình.
Bà Hoàng Thị Liên ở xóm Trung Hậu, xã Diễn Vạn, huyện Diễn Châu.
Đàn lợn thịt ba con của gia đình bị ốm bỏ ăn và đã báo với chính quyền địa phương.
Cơ quan thú y đến lấy mẫu đi xét nghiệm và dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Ngay sau khi có kết quả, xã đã triển khai họp công tác phòng chống dịch.
Đồng thời lập 4 chốt kiểm dịch tại 4 ngã đường ra vào xóm Trung Hậu.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho từng thành viên, mua vôi bột rắc tại ổ dịch và các chốt kiểm dịch.
Đồng thời cấm hoạt động giết mổ lợn trên địa bàn xã, đặc biệt là tại các trang trại.
Cũng theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Nghệ An, cũng trong ngày 30 tháng 4.
Đã xuất hiện một ổ dịch tả lợn châu Phi tại hộ ông Ngô Chí Hạo ở xóm 7.
Xã Nghi Mỹ, huyện Nghi Lộc với đàn lợn 5 con, trọng lượng 160 kg.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ chính thức chấm dứt miễn trừ trừng phạt nhập khẩu dầu Iran.
Ủy ban châu Âu đưa ra 5 định hướng chiến lược của EU giai đoạn 2021.
Mỹ đã chính thức chấm dứt việc miễn trừ trừng phạt đối với 8 quốc gia và vùng lãnh thổ nhập khẩu dầu thô từ Iran.
Ngay sau khi quyết định này có hiệu lực, Hàn Quốc đã chính thức ngừng nhập khẩu dầu thô từ Iran.
Trong khi nhiều quốc gia lên tiếng phản đối quyết định này của Mỹ.
Tám quốc gia và vùng lãnh thổ bị chấm dứt quy chế miễn trừ trừng phạt bao gồm Trung Quốc.
Nhật Bản, Hàn Quốc, Ấn Độ, Đài Loan, Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ, Italia và Hy Lạp.
Ngay lập tức, chính quyền Tehran đáp trả bằng cách đe dọa sẽ phong tỏa eo biển Hormuz.
Trong khi đó, Nhật Bản cho biết đã tìm được một số nguồn cung thay thế nguồn dầu từ Iran.
Vốn chiếm đến 5% lượng dầu thô nhập khẩu của nước này.
Ngoại trưởng Qatar ngày hôm nay kêu gọi Mỹ và Iran ngồi vào bàn đàm phán và tìm ra giải pháp để tránh khủng hoảng trong khu vực.
Trước đó, Liên minh châu Âu, Nga, Thổ Nhĩ Kỳ cũng như nhiều quốc gia châu Á đã cảnh báo các hậu quả từ quyết định của Mỹ.
Đối với nền kinh tế của nhiều quốc gia.
Còn Tổng thư ký Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC Mohamed Barkindo tuyên bố tổ chức này kiên quyết tránh một cuộc khủng hoảng năng lượng toàn cầu.
Hiện Mỹ thông báo đã nhận được cam kết từ các nước sản xuất, trong đó có Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Về việc sẽ bù vào phần dầu thô thiếu hụt từ Iran.
Các công tố viên Thổ Nhĩ Kỳ đã mở 32 cuộc điều tra về cáo buộc có sự bất thường trong các cuộc bầu cử địa phương.
Tại thành phố Istanbul vào cuối tháng 3 vừa qua. Hơn 100 quan chức tại các điểm bầu cử đã bị triệu tập để thẩm vấn.
Các cuộc điều tra tập trung vào cáo buộc về nghi vấn gian lận bầu cử tại các quận Maltepe, Kadikoy và Antanesi.
Trong cuộc bầu cử địa phương hồi cuối tháng 3 vừa qua tại Thổ Nhĩ Kỳ, Đảng Công lý và Phát triển cầm quyền giành chiến thắng.
Tại hầu hết các địa phương trên toàn quốc, song lại đánh mất thủ đô Ankara và thành phố Istanbul vào tay đảng đối lập.
Đây là cú sốc lớn.
Và là bước lùi đáng kể đối với Đảng Công lý và Phát triển của Tổng thống Tayyip Erdogan trong hơn một thập niên qua.
Các kết quả ban đầu và kiểm phiếu lại đều cho thấy Đảng Nhân dân Cộng hòa đối lập đã giành được chiến thắng tại Istanbul.
Thành phố lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ.
Không đồng ý với kết quả này, Tổng thống Erdogan đã hai lần đề nghị hủy kết quả và tổ chức lại cuộc bầu cử tại Istanbul.
Vì cho rằng có khoảng 14.000 phiếu bầu là của các cử tri không đủ tư cách.
Nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh không chính thức của Liên minh châu Âu EU về tương lai của khối này.
Dự kiến diễn ra vào ngày chín tháng 5 tại Romania.
Ủy ban châu Âu EC vừa đưa ra 5 định hướng chiến lược về sự phát triển của EU trong giai đoạn
Ở lĩnh vực quốc phòng và an ninh là định hướng phòng vệ châu Âu.
Ở lĩnh vực kinh tế và số là định hướng khả năng cạnh tranh của châu Âu.
Về xã hội là vấn đề bình đẳng ở châu Âu.
Và về môi trường là sự phát triển bền vững của châu Âu.
Về vị thế của Liên minh châu Âu, EC cho rằng cần định hướng sự phát triển của thế giới.
Bằng cách kiên quyết khuyến khích và gắn bó chặt chẽ với một trật tự thế giới đa phương.
Dựa trên các luật lệ với việc lấy Liên Hợp Quốc làm yếu tố trung tâm.
Các ưu tiên khác là phát triển các mối quan hệ chặt chẽ với các nước láng giềng.
Củng cố vai trò của đồng euro ở quy mô quốc tế để tăng cường chủ quyền kinh tế và tiền tệ của châu Âu.
EC kêu gọi cải thiện, hiện đại hóa và thực hiện đầy đủ mọi mặt.
Của một thị trường chung, đầu tư vào năng lực số và thúc đẩy trí tuệ nhân tạo tại châu Âu.
Về các vấn đề xã hội và môi trường, EC rút ra bài học là truyền tải tốt hơn nữa về các chính sách của EU.
Để Liên minh châu Âu thống nhất, mạnh mẽ và dân chủ hơn.
Hàng triệu người dân ở khu vực bờ đông của Ấn Độ được lệnh khẩn trương sơ tán trước khi bão Fani đổ bộ.
Các chuyên gia dự báo đây sẽ là cơn bão nhiệt đới mạnh nhất tấn công Ấn Độ trong vòng 5 năm trở lại đây.
Theo dự báo, bão Fani sẽ đổ bộ vào bang Odisha với sức gió có thể lên tới 205 km một giờ.
Khoảng 300 thuyền cứu hộ đã được huy động để sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ trong vòng từ 48 đến 72 giờ.
Hơn 850 khu vực lưu trú đã được lập ra để bảo đảm sinh hoạt cho gần 1 triệu người tránh bão.
Các nhà chức trách khuyến cáo toàn bộ ngư dân của bang Odisha quay trở về đất.
Liền, neo đậu tàu thuyền ở nơi an toàn và người dân nên ở trong nhà. Tất cả các trường học trong.
Khu vực đều đóng cửa. Dự báo bão Fani sẽ gây ảnh hưởng tới cuộc sống của khoảng 100 triệu người tại khu vực này.
các nhà chức trách khuyến cáo toàn bộ ngư dân của bang odisha sẽ gây ảnh hưởng tới cuộc sống của khoảng một trăm linh triệu người tại khu vực này